Thưa quý vị, liên quan đến vụ án bé gái 8 tuổi bị người tình của cha đánh tử vong.
Công an quận Bình Thạnh, tp hcm đã chuyển hồ sơ và toàn bộ chứng cứ.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm thụ lý.
Do vụ án xuất hiện nhiều tình tiết mới, dấu hiệu phạm tội đặc biệt nghiêm trọng.
Trước đó, Công an quận Bình Thạnh đã bắt tạm giam Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Về hành vi hành hạ người khác, bắt khẩn cấp Nguyễn Kim Trung Thái là cha của bé gái.
Với cáo buộc tội ngược đãi hoặc hành hạ ông bà, cha mẹ, vợ chồng, con cháu.
Hoặc người có công nuôi dưỡng mình.
Trong đêm, khoảng chục đối tượng mang theo hung khí phá cửa xông vào.
Đánh nhân viên quán pizza khiến hai người bị thương.
Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đang tích cực điều tra vụ việc.
Trước đó vào tối ngày 30 tháng 12 năm 2021 xảy ra vụ hỗn chiến.
Giữa một nhóm khoảng chục người và nhân viên quán pizza tại đường Xuân Đỉnh, phường Xuân Tảo.
Thời điểm trên, nhiều thanh niên bịt mặt.
Mang theo hung khí áp sát vào quán, có lời lẽ chửi bới nhân viên trong quán.
Sau đó những thanh niên này xô đổ hàng rào thép bảo vệ quán.
Xông vào bên trong rồi đập phá đồ đạc.
Nhóm này còn rượt đuổi hành hung nhân viên khiến nạn nhân bị thương.
Tiếp đó khi thấy người đi xe máy đến quán.
Nhóm này lại tiếp tục đánh đập ngay tại lề đường trước quán.
Vụ việc đã khiến hai nhân viên của quán pizza bị thương nặng.
Phải nhập viện cấp cứu và nhiều đồ đạc của quán bị hư hại.
Với sự phát triển của công nghệ ngày nay.
Thì hẳn là chúng ta không còn xa lạ với các phần mềm hay là ứng dụng livestream.
Có đến hàng trăm ứng dụng này được phát triển trên các nền tảng di động.
Nếu chỉ dừng lại ở mức độ là xem để giải trí.
Thì những ứng dụng này gần như là vô hại với người dùng.
Nhưng một khi đã dấn thân quá sâu, muốn thu lợi về kinh tế.
Thì hàng trăm ngàn cạm bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Luôn sẵn sàng răng ra chờ đón các nạn nhân chập chững mới vào nghề.
Những mạng xã hội video hay những ứng dụng livestream.
Là cái xu hướng phát triển rất là mạnh mẽ.
Những năm trở lại đây trên các cái điện thoại smartphone.
Và đa phần thì cái tâm lý chung của những người sử dụng ứng dụng này.
Đó là muốn gây được sự chú ý đối với những người khác cùng sử dụng ứng dụng.
Hay là muốn trở thành những cái idol hay là thần tượng của những ứng dụng này.
Và đánh vào cái tâm lý đó của người sử dụng ứng dụng.
Thì rất nhiều đối tượng đã có những hành vi lừa đảo.
Thậm chí là tống tiền những người sử dụng ứng dụng này.
Và cái vụ việc mới đây được công an huyện Hoài Đức phát hiện khởi tố.
Là cái minh chứng rõ ràng nhất về việc là muốn trở thành người nổi tiếng.
Thì cái giá nó phải trả đắt như thế nào.
Hứa sẽ tặng 1,2 triệu kim cương trong ứng dụng Bigo Live.
Tương đương 175 triệu Việt Nam đồng.
Theo như thỏa thuận quy đổi của người dùng ứng dụng này.
Đối tượng Trần Trung Tịnh nhanh chóng đã lừa nạn nhân là chị N.
Một thần tượng trên ứng dụng Bigo Live vào bẫy.
Với đoạn clip cảnh nóng qua video call trên ứng dụng Zalo.
Đối tượng đã ghi lại màn hình toàn bộ cuộc gọi.
Sau đó liên tục nhắn tin đe dọa, khống chế nạn nhân.
Phải chuyển tiền cho mình nhiều lần.
Thì là idol đã phải chuyển tiền.
Do là sợ người ta sẽ đưa lên mạng xã hội.
Những cái hình ảnh nó nhạy cảm của người phụ nữ.
Bây giờ rằng là người ta đã có trong tay.
Những cái hình ảnh, cái đoạn clip.
Bản thân là người phụ nữ nhẹ dạ cả tin.
Để mà xác định rằng là.
Nếu bị cái clip tung lên mạng xã hội.
Bây giờ thì là mất hết uy tín và danh dự.
Với cả người nhà gia đình họ hàng.
Thế là người ta đánh giá vào tâm lý về cái đấy.
Thì sau khi xác định được cái vụ việc có cái dấu hiệu tống tiền.
Sau khi đó thì là.
Công an huyện Hoài Đức đã tiến hành.
Lập chuyên án.
Để đấu tranh với triệt phá ổ nhóm tội phạm này.
Hiện nay, việc đăng ký tài khoản trên các ứng dụng mạng xã hội video.
Là vô cùng đơn giản.
Một người có thể lập nhiều tài khoản.
Và không chịu bất cứ ràng buộc nào về pháp lý và trách nhiệm.
Nên việc tìm ra chủ nhân đích thực của tài khoản này.
Là vô cùng khó khăn.
Những tài khoản này được gọi là nick ảo.
Thế nhưng những nick ảo này.
Lại mang đến cho người khác những nỗi đau có thật.
Cái khó nhất của những vụ việc này thì là.
Thứ nhất là đối tượng.
Là mình không rõ về con mạng hình ảnh.
Vì rằng là nếu mà muốn xác định được ai.
Ai dùng một cái mạng Zalo.
Người trực tiếp dùng mạng Zalo đấy.
Hiện tại đang rất khó khăn.
Cái thứ hai là cái mạng Bingo đấy.
Bản thân ở Việt Nam cũng không xác định được.
Ai là cái chủ cái tài khoản đấy.
Ai là cái ID đấy sử dụng.
Là con người cụ thể.
Tên có thể hàng 1.000 người, hàng triệu người.
Người ta đăng ký một cái tên đấy.
Nên là cái đấy là khó khăn nhất của cơ quan điều tra.
Không xác định về rõ con người.
Bị hại không biết bị mà.
Và người ta chỉ giao dịch qua tài khoản.
Tài khoản một tài khoản ảo.
Của một người khác.
Người ta không nhận tiền mà quy đổi ra kim cương.
Đấy là cái rất khó khăn cho cơ quan điều tra.
Khi mà đi bắt giữ đối tượng.
Hiện các lực lượng chức năng chỉ có thể bảo vệ quyền lợi của người dân.
Khi phát sinh giao dịch bằng tiền.
Còn đối với các đồng tiền ảo.
Được quy đổi hay thống nhất trên các ứng dụng khác nhau.
Thì hiện vẫn chưa có quy định nào rõ ràng về vấn đề này.
Chính vì vậy, để bảo vệ bản thân.
Người sử dụng ứng dụng cần tỉnh táo.
Luôn đề phòng và tìm hiểu rõ.
Về ứng dụng trước khi mong muốn kiếm tiền.
Từ những ứng dụng này.
Vào thời điểm cuối năm, tình trạng hoạt động phạm tội.
Liên quan đến pháo nổ luôn có diễn biến phức tạp.
Đáng báo động hơn là tình trạng thanh thiếu niên.
Sử dụng chế tạo mua bán pháo.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Của Công an tp Hà Nội, đội cảnh sát kinh tế.
Công an quận Hai Bà Trưng vừa bắt giữ một đối tượng.
Về hành vi chế tạo trái phép thuốc pháo nổ.
Chỉ mất 10 phút, Nguyễn Văn Đức.
Sinh năm 2005, trú tại Đông Anh, Hà Nội.
Đã có thể chế tạo hoàn thiện.
Một quả pháo nổ trọng lượng khoảng 1 kg.
Đức cho biết học cách làm.
Từ các clip xem trên mạng.
Ban đầu, Đức chế tạo thuốc pháo nổ.
Vì sự tò mò. Tuy nhiên, sau khi thấy.
Trên mạng xã hội, một số người có nhu cầu.
Mua pháo với giá cao, Đức đã quyết định.
Làm với số lượng lớn và bán cho khách.
sau đó thì mình phải pha chế với tỷ lệ như thế nào
Sau đó em theo tỷ lệ.
KClO3, 5 than 2 lưu huỳnh ạ.
Còn thuốc trắng là.
Và hai lưu huỳnh ạ.
Nếu mà làm lâu thì.
Mất 10 phút.
Cầm quả nhanh thì chắc tầm 2 phút một quả.
Với lượng quả to nhất.
Chắc là.
còn thuốc bé nhất
mình có ý chức về việc
Tầm
Tay. Thì mình có ý thức được về cái việc mà tự chế thuốc pháo nổ.
Nhưng mà tại sao mình vẫn cứ làm, mình chỉ làm?
Chơi mà mình lại làm số lượng lớn.
Bởi vì lúc.
tại vì lúc
Là nó không nguy hiểm đâu.
Lúc cho pháo thì mới nguy hiểm.
May mắn vụ việc được cơ quan chức năng.
Phát hiện kịp thời khi Đức đem hàng đi giao.

Với thanh thiếu niên.
Trong việc áp dụng và thực hiện theo những video.
Trên mạng xã hội.
Có thể chỉ vì sự tò mò mà vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị, ngày 2 tháng 1.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa cho biết.
Mới đây, qua công tác nghiệp vụ.
Công an thành phố Biên Hòa đã kịp thời.
Ngăn chặn một đối tượng đang trên đường vận chuyển.
Kg da và mỡ động vật.
Đã bốc mùi hôi thối.
Đến tp hcm để tiêu thụ.
Trước đó, ngày 29 tháng 12 năm 2000.
Lực lượng công an thành phố Biên Hòa.
phối hợp với trạm thú y Biên Hòa.
tiến hành kiểm tra xe tải năm mươi một c hai mươi hai nghìn sáu trăm bốn mươi năm
Do tài xế Phạm Văn Ù.
Tuổi, ngụ tỉnh Đồng Nai điều khiển.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan chức năng.
Phát hiện bên trong thùng xe có khoảng 9.
Kg sản phẩm động vật đã chuyển màu.
Bốc mùi hôi thối.
Khi tổ công tác yêu cầu xuất trình các giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc thì tài xế điều khiển.
Phương tiện không cung cấp được đang vận chuyển.
Số sản phẩm động vật nói trên đi tiêu thụ.
Làm việc với lực lượng chức năng, tài xế Ù khai.
Số sản phẩm trên được ông này mua.
Tại các lò mổ trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Và huyện Trảng Bom với giá 5 sáu đồng một kg.
Sau khi thu gom đủ chuyến hàng, tài xế ù.
Sẽ vận chuyển lên địa bàn huyện Hóc Môn.
Tp hcm để bán lại cho các đầu mối để kiếm lời.
Trước những dấu hiệu vi phạm trên, lực lượng chức năng.
Thành phố Biên Hòa đã lập biên bản xử lý.
Đối với tài xế Phạm Văn Ù theo quy định.
Đồng thời tịch thu và bàn giao toàn bộ.
Số sản phẩm động vật này cho trạm thú y Biên Hòa.
Để tiêu hủy.
Luật phòng chống ma túy.
Đã chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1.
Công an tp Hcm nhận định.
Luật phòng chống ma túy sửa đổi bổ sung.
Nhiều điểm quan trọng tạo thuận lợi.
Cho công tác đấu tranh tội phạm ma túy.
Trên địa bàn của thành phố, đặc biệt là khơi thông.
Điểm nghẹn về quản lý tiền chất.
Theo báo cáo tổng kết năm 2021.
Công an tp hcm cho biết.
Đã phối hợp với các cục nghiệp vụ.
Bộ Công an, công an các tỉnh.
triệt phá một hai trăm chín mươi bảy

Tàn trữ, vận chuyển, mua bán và tổ chức sử dụng.
Trái phép chất ma túy.
Thu giữ 102,346 kg heroin.

Bốn kg chất phức tạp.
Trong thời gian tới.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp hcm sẽ tiếp tục tăng cường.
Các biện pháp nghiệp vụ kiểm soát việc mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Để đấu tranh với tội phạm ma túy.
Trên địa bàn thành phố một cách quyết liệt hơn nữa.
Khi luật phòng chống ma túy sửa đổi chính thức.
Có hiệu lực, bổ sung một số nội dung quan trọng.
Áp dụng một số quy định mới.
Về cái hình thức xử lý.
Bên cạnh đó là tăng cường.
Cái công tác quản lý.
Việc lĩnh vực tiền chất.
Thuốc gây nghiện trong thời gian tới.
Đã quy định cụ thể trách nhiệm.
Của các sở ban ngành.
Trong công tác phối hợp giải quyết lĩnh vực này.
Bên cạnh đó.
Về cái luật phòng chống ma túy.
Sửa đổi ngày 1 tháng 1 2022.
Nó cũng áp dụng xử lý.
Những đối tượng mà trước đây chúng ta chưa xử lý được.
đó là đối với người từ mười hai đến mười tám tuổi
Đến 10 dưới.
18 tuổi. Đây là một cái.
Những cái điều mà thuận lợi mà chúng ta.
Tập trung giải quyết cái người nghiện và người sử dụng ma túy trên địa bàn thành phố trong thời gian tới.
Mặc dù công tác phòng chống ma túy.
Đã được triển khai mạnh mẽ.
Song các loại ma túy tổng hợp như tem giấy, nấm ma thuật, kẹo.
Vẫn thâm nhập vào xã hội.
Thời gian gần đây xuất hiện thêm ma túy bromazepam.
Ẩn danh dưới bao bì đóng gói là nước xoài, nước dâu.
Đã tấn công giới trẻ.
Nhiều đối tượng sử dụng ma túy tổng hợp ngáo đá.
Gây ra các vụ án nghiêm trọng.
Và gây khó khăn cho công tác quản lý.
Đại tá Nguyễn Sĩ Quang, Phó Giám đốc Công an tp hcm.
Cho rằng kéo giảm người nghiện.
Là cơ sở quan trọng để kéo giảm tội phạm ma túy.
Đặc biệt là cần có quy định chặt chẽ.
Quản lý tiền chất ma túy.
Khi mà chúng ta đánh mạnh.
Xử lý hiệu quả với tội phạm ma túy.
Hạn chế cái nguồn cung.
Hạn chế nguồn cầu chứ.
Người nghiện đó.
Thì nguồn cung nó sẽ hạn chế.
Thì chúng ta sẽ.
Có một cái xã hội trật tự kỷ cương hơn.
Trong cái tội phạm ma túy.
Luật mới thì cái chỗ tiền chất.
Tiền chất là lâu nay chúng ta rất bỏ lỏng.
Rất nhiều ngành.
Quản lý cái tiền chất.
Mà chúng ta bỏ lỏng cho nên cái số này.
Là nó mua cái tiền chấp để.
Điều chế ma túy tổng hợp. Thành ra nó mới có cái chuyện là.
Hồi trước là chỉ có mua bán ma túy thôi.
Còn bây giờ là sản xuất ma túy luôn.
Vì là cái quản lý tiền chất của chúng ta.
Cực kỳ lỏng lẻo.
Thì cái luật phòng chống ma túy.
Có hiệu lực thì nó sẽ có cái điều chỉnh.
Điều chỉnh về mặt pháp luật về cái này.
Mới đây, Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã triển khai công an xã chính quy tại 58 xã.
Thuộc các huyện ngoại thành.
Đây được xem là bước chủ động để nâng cao hiệu quả của lực lượng công an cơ sở.
Phát huy vai trò nồng cốt.
Trong việc nắm tình hình, giải quyết các vụ việc an ninh trật tự.
Ngay từ cơ sở.
Bên cạnh đó, khi luật phòng chống ma túy năm 2000.
Có hiệu lực.
Công an cấp xã sẽ giúp Ủy ban nhân dân cung cấp.
Lập danh sách và chủ trì quản lý người sử dụng.
Trái phép chất ma túy cư trú tại địa phương.
Thưa quý vị.
Gần đến Tết Nguyên đán.
Tội phạm kinh tế ngày càng có xu hướng gia tăng.
Điển hình là vào ngày 1 tháng 1.
Tại phường Cộng Hòa, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Công an tp Chí Linh đã bắt giữ đối tượng.
Đặng Anh Quân.
Trú tại huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Có hành vi buôn bán trái phép hơn 100 kg pháo nổ.
Tại thời điểm kiểm tra.
Lực lượng chức năng thu giữ 11,2 kg pháo.
Tiến hành khám xét nơi ở của Quân.
Tại số nhà hai trăm.
Đường Yết Kiêu, phường Cộng Hòa, thành phố Chí Linh.
Cơ quan điều tra thu giữ.
thêm 6 thùng pháo với tổng trọng lượng.
Vào sáng ngày hôm nay, lực lượng liên ngành.
Chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết.
Vừa kiểm tra phát hiện thu giữ số lượng lớn.
Dầu nhớt và phụ tùng xe mô tô.
Nhãn mắc nước ngoài và không rõ nguồn gốc.
Trước đó vào khoảng 8 giờ ngày 1 tháng 1.
Tổ liên ngành phối hợp với công an xã Quốc Thái.
Huyện An Phú tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh.
Mua bán phụ tùng xe Honda Bảy Đà.
Tại xã Quốc Thái do ông Nguyễn Văn Đà.
Sinh năm 1971 làm chủ.
Qua kiểm tra phát hiện thu giữ.
Chai dầu nhớt và 500 phụ tùng.
Xe nhãn hiệu Honda.
Các loại do nước ngoài sản xuất.
Và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tổng trị giá hàng hóa khoảng 150 triệu đồng.
Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Vừa phá thành công chuyên án tạm giữ đối tượng.
Trương Tuấn An, chú tại xã Bảo Ninh.
Thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Để làm rõ về hành vi đánh bạc và cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự với số tiền lên.
Tới hàng trăm triệu đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở.
Của đối tượng Trương Tuấn An và qua công tác.
Nghiệp vụ, lực lượng chức năng xác định.
Đối tượng An có hành vi đánh bạc.
Bằng hình thức số lô số đề với một số đối tượng khác.
Với tổng số tiền gần 230 triệu đồng.
Trương Tuấn An khai nhận.
Từ năm 2020 đến nay đã cho nhiều người.
Vay tiền với lãi suất cao.
Tổng số tiền cho vay khoảng 585 triệu đồng.
Số tiền lãi là hơn 177 triệu đồng.
Trong đó số tiền thu lợi bất chính.
Khoảng hơn 130 triệu đồng.
Tại Bình Định, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Vừa triệt xóa một đường dây chuyên bán.

Chứng chỉ giả với quy mô lớn.
Có sự tham gia của hàng chục đối tượng.
Tham gia đường dây này có 11 đối tượng.
Trong đó có 10 đối tượng trú các xã ven biển.
Thuộc địa bàn thị xã Hòa Nhơn.
Đối tượng còn lại là Nguyễn Tấn Hải.
Trú tại Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Là bị can có vai trò chủ mưu cầm đầu.
Tuy nhiên, hiện đang bị tai biến.
Nên cơ quan chức năng cho tại ngoại để phục vụ công tác điều tra.
Ông nói ai làm bằng chứng chỉ thợ máy.
Đó rồi nói cho ông làm.
Sau khi ông nói xong.
Là ông để số điện thoại lại.
Đó, rồi xe có ai làm đó.
Tôi cũng điện rồi tôi đưa cho ổng.
Ổn định để ba cái.
Có giấy chứng minh.
To với bốn cái hình chỉ.
Rồi tôi cũng nhận đó.
Bắt đầu tôi lấy dây xô tôi quấn lại.
Rồi tôi điện tôi đưa cho ổng.
Tiền bạc ông tới ông dặn là.
Có thời điểm thì 2 triệu.
Có thời điểm thì 2 triệu 2.
Mà cũng có thời điểm là 2,5 triệu.
kể từ năm hai nghìn mười tám
kể từ năm hai nghìn mười tám
Theo quy định của nhà nước.
Tàu cá khi hoạt động phải có chứng chỉ thợ máy.
Thuyền trưởng, máy trưởng.
Biết ngư dân có nhu cầu mua và sử dụng chứng chỉ trên.
Đối tượng Nguyễn Tấn Hải đã móc nối với nhiều đối tượng khác.
Làm giả các loại chứng chỉ trên.
Bán cho ngư dân.
Với giá từ 2 đến 5 triệu đồng.
Qua công tác điều tra ban đầu.
Cơ quan an ninh điều tra đã thu thập tài liệu chứng cứ.
Chứng minh hành vi vi phạm pháp luật.
Của các đối tượng liên quan.
Tiến hành khởi tố 16 bị can.
Bắt tạm giam 5 bị can.
Để phục vụ công tác điều tra làm rõ.
Toàn bộ vụ án.
Qua đây tôi cũng khuyên bà con ngư dân.
Khi có nhu cầu về chứng chỉ.
Nên liên hệ với các cơ quan chức năng.
Đăng ký học và thi.
Để được cơ quan.
Có thẩm quyền cấp chứng chỉ hành nghề.
Theo quy định mọi hành vi.
Không học, không thi, làm khống.
Mua bán, làm giả chứng chỉ.
Là hành vi vi phạm pháp luật.
Và đều bị xử lý nghiêm.
Theo thông tin từ cơ quan an ninh.
Điều tra, đến thời điểm hiện tại.
Đã thu hồi hàng trăm chứng chỉ giả các loại.
Do các đối tượng bán cho ngư dân.
Cơ quan điều tra đề nghị những ai có liên quan.
Đến việc mua bán chứng chỉ giả nêu trên.
Tự giác đến cơ quan công an trình diện.
Và thành khẩn khai báo để hưởng lượng khoan hồng.
Thưa quý vị, đứng trước những chiêu thức.
Tinh vi của các đối tượng lừa đảo.
Các trung tâm điện lực và cơ quan chức năng.
Đã lên tiếng cảnh báo rất nhiều về tình trạng này.
Tuy nhiên vẫn còn rất nhiều người dân.
Thiếu cảnh giác bị lợi dụng lừa đảo.
Để nhận diện và phòng tránh vấn đề này như thế nào?
Xin mời quý vị theo dõi tiếp.
Chuyên mục cảnh giác của chúng tôi.
Từ đầu năm 2021 đến nay.
Trung tâm chăm sóc khách hàng của Tổng công ty Điện lực.
Thành phố Hà Nội đã nhận được hơn một.
Cuộc gọi phản ánh của khách hàng.
Phản ánh về việc giả danh nhân viên điện lực.
Để yêu cầu đóng tiền điện.
Hiện nay EVN Hà Nội đã có rất nhiều.
Hình thức gửi tin nhắn đến khách hàng.
Và qua tin nhắn SMS thông báo số tiền.
Với các hình thức này.
Khách hàng có thể thanh toán tiền điện trực tuyến.
Tại bất cứ điểm nào.
Tuy nhiên khi nhận được cái thông tin giả mạo.
Thì đề nghị khách hàng liên hệ để được hỗ trợ và giải đáp.
Không chỉ Hà Nội, nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Đều xuất hiện tình trạng giả danh nhân viên điện lực.
Tổng đài ngành điện, Điện lực Việt Nam.
Để yêu cầu khách hàng nộp tiền điện.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Và các tổng công ty điện lực.
Tiếp tục cảnh báo đến tất cả khách hàng sử dụng điện.
Cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Và thông báo đến trung tâm chăm sóc khách hàng điện lực.
Ngay lập tức.
Quý vị thân mến, thời điểm hiện tại.
Miền Bắc đang phải đối mặt với những đợt không khí lạnh tràn về.
Tuy nhiên, việc lựa chọn những thiết bị sửa ấm.
Vẫn là nỗi băn khoăn của rất nhiều người.
Trong bản tin Kinh tế và Tiêu dùng ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ mang tới cho quý vị những thông tin cần thiết.
Thưa quý vị, rét quá.
Đây là câu nói mà nhiều người đã phải thốt lên.
Trong thời điểm này.
Khi mà không khí lạnh tràn về.
Nhiều người dân đã bắt đầu tìm kiếm.
Các thiết bị sưởi ấm.
Và làm thế nào để lựa chọn được?
Thiết bị sưởi ấm vừa an toàn lại hợp với túi tiền.
Ngay sau đây mời quý vị cùng theo dõi.
Tư vấn ngày hôm nay của chúng tôi.
Vì trời bắt đầu trở lạnh.
Nên chị Thanh Lan.
Sống tại Cầu Giấy, Hà Nội.
Đã bắt đầu phải lựa chọn thiết bị sửa ấm cho gia đình.
Tuy nhiên, bản thân chị vẫn băn khoăn.
Trước nhiều sản phẩm sửa ấm.
Để sao cho an toàn cho gia đình khi sử dụng.
Mùa đông đã đến rồi.
Thì mình cũng có nhu cầu.
Chọn cho gia đình mình một thiết bị.
Để sưởi ấm.
Và đọc những cái thông tin ở trên mạng.
Thì đã có rất nhiều vụ việc là.
Sử dụng sưởi ấm bằng than thì.
Cũng đã có rất nhiều cái vụ việc.
Thương tâm nó xảy ra rồi.
Cho nên là mình cũng rất là quan tâm đến.
Chất lượng máy sưởi.
Vừa đảm bảo sức khỏe cho gia đình.
Mà vừa tiết kiệm lại vừa an toàn ạ.
Với sự phát triển của thương mại điện tử.
Tâm lý ham rẻ của người dùng.
Nên trên thị trường hiện nay.
xuất hiện nhiều thông tin
Loại máy sưởi giá rẻ.
nhưng chất lượng không đảm bảo.
Chính vì vậy, người tiêu dùng cần lựa chọn.
Tại các siêu thị điện máy uy tín.
Để được tư vấn đảm bảo về giá thành.
Cũng như chất lượng của sản phẩm.
Đối với dòng sưởi.
Bên tôi thì có dòng sưởi gốm.
Này, sưởi dầu này, đặc biệt là sử dụng.
Rất là an toàn này, không gây khô da.
Không đốt cháy oxy.
Đối với dòng sưởi thì phân khúc giá.
Đặc biệt ở bên siêu thị Mê Mart.
Chúng tôi thì rất nhiều phân khúc giá.
Giá dao động từ tầm 700.
Cho đến tầm khoảng 2-3 triệu.
Triệu đều có.
Nên là rất là phù hợp với tùy sử dụng.
Nhu cầu của khách hàng.
Dù đã có rất nhiều những vụ việc xảy ra.
Do sửa ấm thiếu khoa học.
Hay sử dụng những thiết bị sửa kém chất lượng.
Nhưng nhiều người vẫn chủ quan với sức khỏe.
Của chính gia đình mình.
Bên cạnh đó là chưa được trang bị đúng và đầy đủ.
Về việc sử dụng các thiết bị sửa đúng cách.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Theo khuyến cáo.
Mình nên sử dụng các thiết bị.
Trên thị trường.
Không nên sử dụng than củi để sưởi ấm.
Còn ở những nơi vùng cao mà.
Do điều kiện kinh tế không có.
Điều kiện mua các thiết bị sưởi ấm.
Thì mình bắt buộc phải sử dụng than củi để sưởi ấm.
Thì mình nên sử dụng trong một thời gian ngắn.
Cái thứ hai là điểm.
Xong cách xa phòng ngủ.
Cái thứ ba là phải có.
Hệ thống thoát khí.
Dành cho cái khu vực sưởi ấm đó.
Sưởi ấm là nhu cầu cần thiết.
Để bảo vệ.
Sức khỏe trong thời điểm rét đậm rét hại.
Chính vì vậy, khi nhu cầu tăng cao.
Quý vị cần đặc biệt lưu ý lựa chọn.
Cách sử dụng thiết bị sửa ấm.
Để tránh tiền mất tật mang.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.